Liên quan đến vụ trọng án làm nhiều người thương vong ở thị trấn Cái Đôi Vàm, huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau.
Trong đó có phụ nữ và trẻ em.
Công an huyện Phú Tân cho biết là nghi can sát hại ba người trong gia đình có dấu hiệu tự sát.
Nghi can của vụ việc là Nguyễn Hoàng Lên, sinh năm 1989, người sống như vợ chồng với chị Tuyền.
Con gái của chủ nhà có dấu hiệu tự sát, bị thương nặng trong phòng.
Đã được lực lượng đưa đi cấp cứu và giám sát chặt chẽ.
Trước đó, ông Trần Văn Hường, 66 tuổi, trú tại khóm 6 thị trấn Cái Đôi Vàm.
Đi giữ vuông tôm về nhà thì phát hiện bà Nguyễn Ngọc Xứng, vợ ông Hường.
Chị Trần Thị Mộng Tuyền, con ông Hường và cháu Phan Mạnh Tiến, con chị Tuyền đã tử vong.
Thi thể nằm trên vũng máu tại nhà sau ông Hường.
Hiện vụ việc vẫn đang được các lực lượng chức năng phối hợp tiến hành điều tra làm rõ.